Đợt mưa lũ trong tháng 11 vừa rồi đã làm cho cây cầu bắc qua sông nước Hoa.
Và nối hai xã là Trà Tân và Trà Sơn, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam bị gãy sập, hư hỏng nặng.
Sự cố này không chỉ ảnh hưởng đến việc đi lại của các em học sinh và người dân ở địa phương.
Mà còn gây hoài nghi về chất lượng công trình.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Nam.
Đây là cây cầu bắc qua sông Nước Oa dài 36 m, rộng 4 m để bà con lưu thông.
Giữa hai xã Trà Tân và Trà Sơn, huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Người dân địa phương cho biết, vào đầu tháng 11 vừa qua do mưa lớn kéo dài.
Lượng nước lớn từ thượng nguồn đổ về đã phá hỏng phần mố và đường dẫn cầu phía xã Trà Tân.
Làm cho việc đi lại của các em học sinh và người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Cây cầu này là dân chúng tôi là giữa hai xã Trà Sơn và Trà Tân là đi qua là rất là nhiều.
Và hơn nữa là bên này là có cái trường tiểu học.
Mà học sinh ở bên cánh Trà Tân này cũng qua bên.
Bên Trà Sơn nó học.
Từ khi cầu này bị hỏng là việc đi lại của chúng tôi rất là khó khăn.
Nên là tôi cũng mong muốn có cấp chính quyền là quan tâm và coi như sớm khắc phục cây cầu này.
Để cho dân chúng tôi được có một đoạn đường giao thông cho nó ổn định.
Theo lãnh đạo địa phương, cây cầu này được đưa vào sử dụng từ tháng 10 năm 2008.
Với tổng mức đầu tư hơn 1,6 tỷ đồng.
Sau sự cố cho thấy cây cầu này được kết cấu lại rất ít sắt thép.
Trụ cầu được kết cấu bởi nhiều cục đá lớn đã làm giảm độ gắn kết của bê tông.
Ngoài hư hại về mố cầu và ta luy.
Hiện tại phần thân cầu cũng đã xuống cấp nghiêm trọng gây mất an toàn cho người dân khi qua lại.
Cây cầu này thì xây dựng năm 2000.
Do mưa lớn kéo dài cho nên là cái lượng nước nó rất là mạnh.
Nên nó làm hỏng một đầu bên phía xã Trà Tân này.
Về cái vấn đề là cái mức độ hư hỏng này thì.
Tương đối lớn, cho nên về phía địa phương cấp xã thì cũng đã làm cái văn bản.
Đề nghị Tổng đội Thanh niên xung phong cũng như là Ủy ban nhân dân huyện.
Có hướng là sớm khắc phục để nhân dân qua lại.
Khi mà sự cố xảy ra thì huyện cũng đã tập trung chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân xã Trà Tân.
Cùng với ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện đã đánh giá khảo sát, đánh giá thiệt hại.
Và trước mắt là cho khắc phục tạm thời về vấn đề là cây lối và là cái vách.
Để cho.
Người dân đi lại, đi bộ lại thông thường.
Theo nhân dân địa phương, phần mố và đường dẫn cầu bắc qua sông Nước Oa bị hư hỏng cho thấy.
Chất lượng công trình này đang có vấn đề nên cần phải được kiểm tra làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định.
Tuy nhiên, trước mắt chính quyền địa phương cần phối hợp với các đơn vị liên quan.
Sớm tìm giải pháp và nguồn vốn để khắc phục nhằm đảm bảo an toàn.
Trong việc đi lại, học tập của các em học sinh và người dân địa phương.